Nhận được tin nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Lê Khả Phiêu từ trần.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên, lãnh đạo Hàn Quốc, lãnh đạo Cộng hòa Nicaragua, lãnh đạo các đảng.
Đã gửi điện chia buồn tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến đồng chí Lê Khả Phiêu.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên đã gửi điện chia buồn tới Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong điện, Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên bày tỏ chia buồn sâu sắc tới Đảng, Chính phủ, nhân dân Việt Nam.
Và gia quyến đồng chí Lê Khả Phiêu, cho rằng đồng chí Lê Khả Phiêu là nhà cách mạng lão thành, nhà hoạt động chính trị lỗi lạc.
Cống hiến cả đời vào sự nghiệp phát triển, thống nhất đất nước và sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội của Việt Nam.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trong điện, thay mặt cho chính phủ và nhân dân Hàn Quốc, Tổng thống Moon Jae-in gửi lời chia buồn tới nhân dân Việt Nam.
Gia quyến nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, cho rằng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu đã có nhiều cống hiến quan trọng.
Cho sự phát triển của Việt Nam và sự phát triển của quan hệ hai nước Hàn Quốc Việt Nam.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Mặt trận Giải phóng Dân tộc Sandino, Tổng thống Cộng hòa Nicaragua.
Daniel Ortega Saavedra và Phó Tổng thống Cộng hòa Nicaragua Rosa.
Murillo đã đồng gửi thư chia buồn tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Lãnh đạo các đảng đã có điện và thư chia buồn gửi tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến đồng chí Lê Khả Phiêu.
Trong đó có Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Ấn Độ Marxist đã gửi điện chia buồn đến Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã gửi điện chia buồn đến Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bí thư Trung ương phụ trách đối ngoại Mặt trận Giải phóng Farabundo Martin El Salvador Sigfrido Reyes đã gửi điện chia buồn đến Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Phó Chủ tịch, Bí thư phụ trách đối ngoại Đảng Cộng sản Brazil Walter Sorrentino.

Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Bolivia Ignacio Mendoza đã gửi điện chia buồn đến Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Argentina đã gửi điện chia buồn đến Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.